Thưa quý vị, nhắc đến công nghệ vũ trụ, có lẽ nhiều người vẫn chưa hình dung được hết những lợi ích thiết thực.
Như là gia tăng năng lực dự đoán, phòng chống giảm nhẹ thiên tai, quản lý và phát triển nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Thiết lập cơ sở hạ tầng viễn thông và truyền hình vệ tinh hay bảo vệ chủ quyền đất nước mà ngành công nghệ này mang lại.
Hiện nay trình độ của Việt Nam trong lĩnh vực này đang có sự phát triển đáng kể.
Chúng ta đã và đang sản xuất hàng loạt vệ tinh dự kiến sẽ phóng lên vũ trụ trong thời gian tới.
Đây là cú hích để Việt Nam tiến tới trở thành quốc gia dẫn đầu khu vực Đông Nam Á trong lĩnh vực công nghệ vũ trụ, thiết kế và chế tạo vệ tinh.
Trong khuôn khổ chương trình hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về vai trò, tiềm năng của ngành công nghệ này.
Thông qua cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Anh Tuấn, Giám đốc Trung tâm Vệ tinh Quốc gia, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Anh Tuấn đã dành thời gian đến với chương trình Khoa học Công nghệ và Cuộc sống hôm nay.
Thưa ông, để dễ hình dung thì chúng ta sẽ tạm liên tưởng một cách đơn giản về quá trình phát triển ngành công nghệ vũ trụ của Việt Nam.
Cũng giống như là việc học tập qua các cấp bậc. Vậy thì để nói một cách công bằng và thẳng thắn thì ngành công nghệ vũ trụ của chúng ta đang ở cấp bậc nào, thưa ông?
Việt Nam chúng ta đã bắt đầu công nghệ vũ trụ từ năm 1980, khi chúng ta đã đưa nhà du hành vũ trụ đầu tiên của Việt Nam lên vũ trụ.
Nhưng do hoàn cảnh kinh tế Việt Nam và điều kiện kinh tế lúc bây giờ thì chương trình vũ trụ đã được dừng lại.
Mặc dù chúng ta, Việt Nam chúng ta vẫn tiếp tục ứng dụng công nghệ vũ trụ nhưng không có một sự đầu tư quyết liệt.
Phải đến năm 2006, khi Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chiến lược nghiên cứu ứng dụng công nghệ vũ trụ Việt Nam đến năm 2020.
Đấy là cái quyết định lớn nhất của chính phủ, quyết tâm đầu tư cho công nghệ vũ trụ của Việt Nam.
Và năm nay chúng ta là kỷ niệm 10 năm thực hiện chiến lược công nghệ này.
Phải nói thẳng thắn, đến ngày hôm nay thì chúng ta đang ở mức trung bình của khu vực Đông Nam Á.
Và trước khi đến với câu hỏi tiếp theo, xin mời ông.
Cùng quý vị khán giả theo dõi một clip của chúng tôi.
Ngày 19 tháng 9 năm 2012, dự án xây dựng Trung tâm Vũ trụ Việt Nam chính thức khởi công tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Đây là một trong những dự án được đầu tư lớn nhất trong lĩnh vực khoa học công nghệ của Việt Nam trong gần 40 năm qua.
Trung tâm Vũ trụ Quốc gia nằm cách trung tâm Hà Nội 30 km với diện tích 9 ha, gồm nhiều khu chức năng như.
Trung tâm điều khiển công nghệ vũ trụ, trung tâm lắp ráp, tích hợp và thử nghiệm vệ tinh nhỏ.
Nhà điều hành, trạm thiên văn, khu nghiên cứu đào tạo, trạm mặt đất thu dữ liệu từ vệ tinh.
Trung tâm Vũ trụ Việt Nam là dự án đặc biệt quan trọng trong chiến lược nghiên cứu và ứng dụng công nghệ vũ trụ năm 2000.
Do Trung tâm Vệ tinh Quốc gia thuộc Viện Khoa học và Công nghệ Việt Nam triển khai xây dựng.
Dựa vào nguồn vốn đầu tư hơn 600 triệu USD từ ODA Nhật Bản và vốn đối ứng của chính phủ.
Dự án được đầu tư đồng bộ thành 3 phần, gồm hạ tầng kỹ thuật và trang thiết bị, tiếp nhận và chuyển giao công nghệ, đào tạo nguồn nhân lực.
Khi hoạt động, Trung tâm Vũ trụ Việt Nam là nơi nghiên cứu, sản xuất, làm chủ vệ tinh nhỏ quan sát trái đất và toàn lãnh thổ Việt Nam.
trong mọi điều kiện thời tiết bằng công nghệ radar hiện đại, xây dựng và xử lý các dữ liệu vệ tinh phục vụ giám sát và cảnh báo sớm thiên tai.
Các thảm họa môi trường, nghiên cứu và phòng chống biến đổi khí hậu toàn cầu.
Để phát triển ngành công nghiệp vũ trụ, Trung tâm Vệ tinh Quốc gia sẽ phát triển thành 4 trung tâm lớn, gồm Trung tâm Vũ trụ Việt Nam.
Trung tâm Phát triển Nhân lực và Chuyển giao Công nghệ Vũ trụ, Đài Thiên văn Nha Trang và Trung tâm ứng dụng Công nghệ Vũ trụ Thành phố Hồ Chí Minh.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Anh Tuấn, qua những thông tin vừa rồi thì có thể thấy là ngành công nghệ vũ trụ đã và đang được nhà nước quan tâm.
Cũng như có những sự đầu tư rất là lớn, trong đó dự án xây dựng trung tâm vũ trụ mà chúng tôi vừa đề cập ở trên là một ví dụ cụ thể.
Và ngành công nghệ vũ trụ đã và đang được đầu tư không chỉ về kinh phí mà còn về cả cơ chế chính sách để phát triển.
Như vậy là tại sao chúng ta vẫn chưa có những bứt phá trong phát triển, thưa tiến sĩ?
Để chúng ta quyết tâm đưa cái công nghệ vũ trụ là một lĩnh vực công nghệ cao, mũi nhọn của đất nước, về để đảm bảo cho đất nước về rất nhiều ứng dụng, đặc biệt chủ quyền của đất nước.
Trong không gian. Thì chúng ta cần con người và muốn đào tạo được con người thì chúng ta cần rất nhiều thời gian.
Ví dụ chúng tôi lấy ví dụ một đơn giản thôi, chúng tôi đào tạo một thạc sĩ hiện giờ thông qua dự án Vũ trụ Việt Nam, chúng tôi đào tạo 36 các bạn.
Mỗi bạn riêng tiền đào tạo, ăn ở, học, tiền học và tiền thực hành chế tạo vệ tinh thì chính tính trung bình mỗi bạn mất khoảng gần 300.000 đô la.
Một thạc sĩ. Con số không nhỏ. Một số không nhỏ. Nhưng khi quay lại thì chế độ của chúng ta hiện giờ chưa có gì khác biệt so với bất cứ một ngành kỹ sư nào.
Thứ hai là thí dụ chúng tôi hiện giờ chưa có một cơ chế nào để mời các Việt kiều của Việt Nam, chuyên gia của Việt Nam ở nước ngoài về tham gia chương trình vũ trụ của Việt Nam.
Trung tâm Vệ tinh Quốc gia chỉ mong muốn được như là một trường đại học quốc tế thôi.
Trường đại học quốc tế ở Việt Nam thì đã được những cơ chế đặc biệt.
như ông vừa chia sẻ thì có thể thấy là ngành công nghệ
Vũ trụ của Việt Nam đang đứng trước rất là nhiều khó khăn thử thách.
Và để giải quyết thì chắc chắn là chúng ta cần phải có một cơ chế đặc thù.
Và ngoài ra thì các hoạt động khác như là hợp tác quốc tế, đào tạo nhân lực cũng là phải được chú trọng và đẩy mạnh hơn.
Trước tiên là nói về cái khâu hợp tác quốc tế.
Hiện nay hoạt động của chúng ta về hợp tác quốc tế đang diễn ra như thế nào thưa ông?
Hiện giờ chúng tôi đã ký được hợp tác với các rất nhiều cơ quan hàng không vũ trụ hàng đầu thế giới.
Như chúng tôi ký hàng không vũ trụ Mỹ NASA hợp tác với cơ quan hàng không vũ trụ Nhật Bản JAXA, cơ quan hàng không vũ trụ của Pháp CNES và rất nhiều cơ quan hàng không vũ trụ khác hợp tác tham gia.
Và chúng tôi rất chủ động tham gia với các tổ chức như Liên đoàn Vũ trụ Thế giới, tổ chức các nhóm quan sát vệ tinh quan sát trái đất.
Rất nhiều hoạt động tích cực tham gia.
Chúng tôi rất mừng là trong thời gian qua được luôn được các nhiều bạn hợp Việt Nam nước ngoài đến hợp tác quốc tế. Thì tôi nhiều lúc tôi cũng hỏi đùa tại sao các bạn rất nhiệt tình với Việt Nam.
Và chính vì thế là người ta lựa chọn Việt Nam tham gia là một đối tác chiến lược.
Qua những thông tin mà Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Anh Tuấn vừa mới chia sẻ thì rõ ràng là việc hoạt động hợp tác quốc tế của chúng ta trong lĩnh vực này đang diễn ra theo hướng tích cực, chủ động và hiệu quả.
Đây là một tín hiệu hết sức đáng mừng.
Tuy nhiên trong cái mừng thì cũng có cái lo.
Mừng thì rõ ràng rồi.
Nhưng mà lo là lo ở chỗ là với nguồn nhân lực còn thiếu và yếu như hiện nay.
Thì khi mà chúng ta hợp tác và làm chủ hoàn toàn công nghệ thì chắc chắn là sẽ gặp phải không ít những khó khăn.
Và nhất là việc hợp tác với những nước mà có một nền công nghệ vũ trụ phát triển như là Nhật hay là Mỹ chẳng hạn.
Thì chúng ta đang giải quyết cái bài toán này như thế nào?
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Anh Tuấn.
Trung tâm Vệ tinh Quốc gia đã ký với Đại học Công nghệ, Đại học Quốc gia Hà Nội, Đại học Khoa học Công nghệ, Đại học Việt Pháp và Đại học Quốc tế, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là ba cơ sở duy nhất hiện giờ có thể đào tạo kỹ sư công nghệ vũ trụ, thạc sĩ và tiến sĩ.
Nhưng lượng số cán bộ nó còn quá ít so với cái việc đào tạo đội ngũ lâu dài của chúng ta.
Um.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng nghĩ là thúc đẩy cái việc đào tạo cái đội ngũ ứng dụng công nghệ vũ trụ.
Thông qua các dự án, chúng tôi đều cử cán bộ đi học.
Và ví dụ thông qua dự án Trung tâm Vũ trụ Việt Nam thì chúng tôi cử tổng cộng là gần 100 lượt cán bộ trẻ đi sang tham gia học thiết kế chế tạo vệ tinh.
Tham gia quá trình lắp vệ tinh, ứng dụng sử dụng ảnh vệ tinh như thế nào phục vụ cho phát triển kinh tế của đất nước.
Có thể thấy là trong những năm qua, nhân lực trong ngành công nghệ vũ trụ Việt Nam đã được đào tạo một cách tương đối bài bản với nhiều hình thức phong phú và đa dạng.
Với tư cách là người trong cuộc thì ông có thể nói cho khán giả được biết là hiện nay nguồn nhân lực này đáp ứng được bao nhiêu phần trăm so với nhu cầu ạ?
Tôi nghĩ mới đáp ứng được khoảng 5.
50% thôi ạ? 50%.
Nhưng tại vì đào tạo thì không thể vội được.
Bạn cũng biết là một quy trình đào tạo một thạc sĩ thôi cũng là 2 năm.
Rồi đấy không chỉ là học lý thuyết.
Rồi chúng ta còn phải thực hành.
Và ví dụ như Trung tâm Vũ trụ Việt Nam cử các bạn đi học.
Học gọi là đào tạo cơ bản thạc sĩ 2 năm.
Xong sắp tới các bạn phải sang 1 năm, 2 năm tham gia vào quá trình thiết kế chế tạo tại nơi của Nhật Bản.
Thì mới được chúng ta mới được tương đối có một kỹ sư gọi là nắm vững trong lĩnh vực công nghệ vệ tinh.
Có lẽ là để đáp ứng được một cách hiệu quả, chúng ta cần phải có nhiều hơn nữa những hoạt động đào tạo, đúng không ạ?
Ông nghĩ sao khi có ý kiến cho rằng là sở dĩ nguồn nhân lực của chúng ta?
Chưa đáp ứng được nhu cầu là do chúng ta vẫn đào tạo tràn lan theo nhiều hướng khác nhau.
Mà chưa có những hướng trọng điểm hay là tập trung cụ thể?
Tôi nghĩ là hiện giờ như chúng ta cũng biết, bây giờ rất ra nhiều trường đại học.
Bộ đại học lại còn hạ cả điểm sàn nữa.
Thì coi như là đầu vào coi như là tôi thấy thoải mái quá, đúng không? Thế.
Nhưng chúng ta lựa chọn thế nào?
Quan trọng nhất là chúng ta, Đảng và Chính phủ quyết tâm lựa chọn lĩnh vực khoa học nào đầu tiên.
Thật sự trọng điểm và chúng ta dồn vào ít thôi nhưng thật trọng điểm một cách bài bản đồng bộ.
Trong ngành vũ trụ thì chúng tôi quan niệm là tương lai ngành vũ trụ phụ thuộc vào thế hệ trẻ.
Chứ không phải thế ngay thế hệ bây giờ.
Và phải rất nhiều bạn trẻ, các bạn học sinh đam mê vũ trụ, học sinh giỏi để sau này học ngành vũ trụ thì mới được.
Cũng với quan điểm đấy thì chúng tôi ngay từ khi xây dựng Trung tâm Vũ trụ Việt Nam.
Thì đã quyết tâm xây dựng.
Một cái bảo tàng vũ trụ Việt Nam.
Và hy vọng là Bảo tàng Vũ trụ Việt Nam sẽ được khai trương vào năm 2018.
Vâng, và để có được điều đó thì tôi nghĩ là sẽ phải có một công tác tuyên truyền giáo dục.
Cũng như là lại phải có một cái chế độ đãi ngộ đặc thù cho những người làm trong ngành vũ trụ.
Để các bạn ấy thấy là ngành vũ trụ cũng hấp dẫn không kém gì những ngành khác như là kinh tế hay ngân hàng, đúng không ạ?
Và thưa ông, làm chủ công nghệ ứng dụng thành công trong phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng ở Việt Nam.
Đang là một vấn đề lớn và cấp bách.
Trong khi đó, chế độ đãi ngộ người giỏi trong lĩnh vực này thì là dường như chưa có gì khác.
So với mặt bằng chung của những công nhân viên chức hiện tại.
Theo ông thì ông có những cái đề xuất gì không ạ?
Tôi đã nhờ cũng đã đang chuẩn bị muốn viết một cái tờ trình lên chính phủ đề xuất có một cơ chế không nói đặc thù.
Mà đây là cơ chế đặc biệt cho những lĩnh vực công nghệ cao.
Mang có những ảnh hưởng lớn cho phát triển kinh tế đất nước.
Và đặc biệt chúng ta.
Công nghệ vũ trụ là chúng ta phục vụ bảo vệ chủ quyền không gian của đất nước chúng ta.
Không những thế mà là công nghệ vũ trụ đã đi vào rất sâu vào cuộc sống rồi.
Do đó chúng ta phải có một cái chế độ đãi ngộ đặc biệt như thế.
Chứ bây giờ kỹ sư công nghệ vũ trụ đào tạo mấy 6 tỷ trong 2 năm mà về lĩnh lương theo chế độ đúng nhà nước.
Nếu đúng nhà nước được mấy triệu thì các bạn có yên tâm hay không?
Vâng, và chúng tôi cũng rất là kỳ vọng là thông qua những chương trình như thế này, chúng ta sẽ có một cái tiếng nói để cho các cấp ngành có liên quan chú trọng hơn tới việc đào tạo.
Và chú trọng hơn tới việc đưa ra một chính sách đãi ngộ cho những người làm công nghệ vũ trụ để cho những kỹ sư làm công nghệ vũ trụ hoàn toàn yên tâm và sáng tạo và cống hiến cho ngành công nghệ vũ trụ của Việt Nam. Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Anh Tuấn với những thông tin vừa rồi. Xin cảm ơn. Thưa quý vị và các bạn, đối với các lái xe dù là lái lâu năm hay lái mới thì lỗi nhầm chân phanh.

Sáng chế này cũng kết thúc.
Chi phí khoảng 4 triệu đồng, tài xế Việt đã có bộ chống nhầm chân ga, chân phanh với công tắc kích hoạt tắt mở tùy ý.
Sản phẩm này là kết quả nghiên cứu trong 3 năm về các tình huống đạp nhầm chân ga và chân phanh của hai tác giả Ngô Đắc Thuần và Nguyễn Long Uy Bảo.
Theo đó, hai nhà sáng chế này đã tìm hiểu được nhiều yếu tố, bao gồm thói quen, cách lái và cả kỹ năng đánh giá tình huống giao thông của nhiều người lái.
Từ đó đã thống nhất cách thiết kế và tích hợp các chi tiết thiết kế của thiết bị chống nhầm chân ga, chân phanh cho hợp lý.
Cái thiết kế của cái bộ chống nhầm ga phanh này á, nó nghiên cứu trên cái hành vi của người lái.
Tức là khi chúng ta thao tác đạp chân ga mà nó nhanh quá quy định.
Cái quy định ở đây á, bản thân bên chúng tôi thiết kế ra nó có thể set từ 0.1 giây cho tới 2-3 giây cũng được.
Thì chúng tôi mặc định là dưới 1 giây.
Thì chúng tôi cho nó là đi nhanh quá 1 giây thì chúng tôi gọi là nhầm.
Vì những hành vi thông thường đi lái xe hơi số tự động thì không có một người lái xe nào mà đi đạp chân ga nó nhanh quá một giây.
Tác giả sản phẩm cho biết, với việc kết hợp các bộ phận cơ khí và vi mạch điện tử với nhau.
Thiết bị chống đạp nhầm chân ga và chân phanh sẽ phản ứng bằng cách tác động trực tiếp lên chân phanh khi người lái vô tình đạp nhầm chân ga.
Để thực hiện được điều này, nhóm tác giả đã nghiên cứu để thiết kế.
Hệ thống lấy nguồn trực tiếp từ ắc quy với công suất rất nhỏ mà không làm ảnh hưởng tới những hệ thống dùng điện khác trên xe như trợ lực lái.
Cấu tạo gồm cảm biến đo tốc độ đạp chân ga, truyền thông tin về bộ vi xử lý.
Từ đó ra lệnh cho một cần phanh tự động kéo chân phanh xuống để hạn chế tốc độ, đồng thời phát ra âm thanh và đèn cảnh báo.
Nó sẽ giảm thiểu được tai nạn, nhất là dành cho những người mới lái với lại những người mà chưa quen đi trong đường phố.
Tại đường phố thì nó hơi đông.
Chứ đọc qua đọc lại mà nhầm một cái là thấy có tai nạn liền.
Sản phẩm hiện đã thử nghiệm trên các loại xe Ford Escape 3.0 AT đời 2000.
Tuy nhiên, nhóm tác giả cho biết để ứng dụng thành công trên xe thương mại thì cần lắp đặt công nghệ này và chạy thử trong nhiều dạng địa hình và điều kiện lái khác nhau.
Bởi trong mỗi hoàn cảnh lại đòi hỏi tài xế có thao tác chân ga, chân phanh tương ứng.
Cái hệ thống này á, nếu lắp đặt trên xe thì thấy nó rất là khả quan.
Nhưng mà nếu mà mình đưa vô thị trường thì nó đòi hỏi phải thử nhiều, rất nhiều, test rất là nhiều.
Mình trên thực tế mới có thể là mình lắp đặt lên một hệ thống xe.
Với những tính năng trên, nhóm tác giả hy vọng có thể đa dạng hóa sản phẩm này trên phần lớn các dòng xe.
Bởi đây là một trong những giải pháp góp phần ngăn chặn rủi ro từ tình trạng đạp nhầm chân phanh sang chân ga.
Hiện Cục Sở hữu trí tuệ đã cấp bằng sáng chế số hiệu 14087 cho sáng chế thiết thực này.